Hàng trăm thanh niên đi xe mô tô phân khối lớn tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trên quốc lộ 1A vừa được lực lượng công an tỉnh Hậu Giang kịp thời ngăn chặn.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay, các trinh sát hình sự phát hiện rất đông thanh niên đi xe mô tô và ô tô tụ tập dọc hai bên quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa bàn xã Long Thạnh và Tân Long của huyện Phụng Hiệp, chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe.
Nhưng do trời mưa nên các đối tượng không tổ chức đua xe ngay mà cho người liên tục rào dọc theo tuyến quốc lộ để cảnh giới.
Đến gần 3 giờ sáng khi trời vừa tạnh mưa, hàng trăm xe mô tô phân khối lớn đa số đã được độ lại và có cả xe ô tô chở các đối tượng cổ vũ kéo ra quốc lộ phóng như bay từ xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp về hướng thị xã Ngã Bảy thì bị lực lượng làm nhiệm vụ vây bắt.
Nhiều đối tượng đâm xe vào nhà dân, thậm chí vứt xe xuống sông nhưng không thoát.
Đến sáng nay, 140 đối tượng, 116 xe mô tô và 4 xe ô tô đến từ nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như Đồng Tháp, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Cần Thơ được đưa về cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Cũng với hành vi tổ chức đua xe trái phép, vào khoảng 1 rưỡi tối qua, một nhóm thanh niên đã bị công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre bắt quả tang đang tổ chức dàn hàng ngang, rú ga nẹp bô, đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên đường Hùng Vương thuộc phường 7 thành phố Bến Tre.
Điều đáng nói là nhóm đối tượng này còn mang theo cả công cụ hỗ trợ.
Khi lực lượng chức năng đến, nhóm đối tượng liền bỏ chạy tán loạn, một số đối tượng chạy vào các con hẻm để lẩn trốn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã nhanh chóng chốt chặn và truy bắt, lập biên bản xử lý 6 đối tượng nam, tạm giữ 7 xe mô tô, xe gắn máy các loại.
Trong đó có một số xe đã được thay đổi kết cấu.
Qua kiểm tra trên người và xe của đối tượng Nguyễn Phúc Hậu, sinh năm 2006, trú tại xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, phát hiện thêm hai con dao bấm bằng sắt.
Các đối tượng trong nhóm này có độ tuổi từ 15 đến 20, đăng ký hộ khẩu thường trú trên địa bàn thành phố Bến Tre.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng và mở rộng điều tra, truy tìm số đối tượng tham gia vụ việc này nhưng đã tẩu thoát.

Chặn tình trạng này. Ngày 13 tháng 8 năm 2019, tại khu vực đường mòn biên giới thuộc thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tổ công tác của Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát 12A 03470 chở ba công dân chuẩn bị xuất cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, những người này cho biết đã nộp cho Nguyễn Xuân Nam, sinh năm 1988, trú huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc số tiền từ 1 đến 3 triệu đồng để được Nam giúp vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Theo yêu cầu của mình thì em đón người Việt Nam ở Lạng Sơn.
Rồi đưa lên xe và thu tiền của họ từ 1 triệu đến 3 triệu đồng thôi ạ.
Đưa vào thuê xe và gọi xe đưa người Việt Nam vào trong khu vực cửa khẩu và giao cho một người Việt Nam ạ.
Rồi người ta đưa qua đường mòn sang bên kia biên giới ạ.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, các lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Hằng, sinh năm 1991, trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, tổ chức đưa dẫn 7 công dân chuẩn bị xuất cảnh sang biên giới.
Qua đường mòn 05 thuộc thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Hằng thu kinh phí tổ chức đưa dẫn xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc số tiền 3 đến 5 triệu đồng một người.
Ai chưa có tiền sẽ trừ vào lương khi đi làm tại Trung Quốc.
Em thấy công việc ở bên ấy nó cũng nhẹ nhàng mà lương cũng được ạ.
Cho nên là em cũng về rủ bạn bè với anh em sang đi làm để người ta kiếm thêm thu nhập ấy.
Thì em cũng chưa hiểu biết nhiều về pháp luật cho nên là.
Em cũng không biết là mình phải làm giấy tờ gì.
Rồi bọn em đi theo đường mòn thì người ta dẫn em đi thôi. Bọn em.
Hằng là trước thì chị đi làm ở bên kia đấy.
Thế là nghe bảo công việc cũng ổn định nên bọn em đi làm, đi theo chị làm thôi.
Theo số liệu thống kê của Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn.
Từ đầu năm 2019 đến nay, đơn vị đã phối hợp lực lượng biên phòng tại các cửa khẩu.
Tiếp nhận 75 lượt với gần
Công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động bất hợp pháp.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ trao trả.
Hạn chế những cái rủi ro cho công dân Việt Nam và cũng là để có căn cứ.
Cơ sở để bảo vệ quyền và lợi ích của công dân Việt Nam khi xuất cảnh sang Trung Quốc lao động.
Thì khuyến cáo là người dân khi đi là phải làm các đến cái cơ quan xuất nhập cảnh.
Để được tư vấn, hướng dẫn và làm các thủ tục xuất cảnh hợp pháp.
Thực tế cho thấy hầu hết số lao động chui sang Trung Quốc.
Làm ăn đều có tình cảnh chung là gia đình khó khăn, trình độ văn hóa thấp.
Thiếu hiểu biết, chưa nhận thức được nguy cơ tiềm ẩn khi đi lao động phía bên kia biên giới.
Để nâng cao nhận thức trong nhân dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tăng cường tuyên truyền các quy định của pháp luật về công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Cảnh báo những rủi ro nhằm phòng ngừa hạn chế tình trạng công dân xuất cảnh trái phép trên địa bàn.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, nắng nóng gay gắt tiếp tục xảy ra đến cuối mùa khô.
Tại khu vực miền Trung khiến cho tình trạng thiếu nước sạch tại đây ngày càng trở nên báo động.
Tại tỉnh Phú Yên, đến nay đã có khoảng 10.000 hộ dân ở 6 huyện thị xã của tỉnh này bị thiếu nước sinh hoạt.
Cao điểm nắng nóng, toàn tỉnh Bình Định có đến 13.130 hộ với khoảng 55.000 người thiếu nước sinh hoạt.
Tại Quảng Ngãi, Quảng Nam, Đà Nẵng cũng đang lâm vào tình trạng cạn nước ngọt.
Các hồ chứa cạn kiệt đầy nước mặn trong cả giếng khoan lẫn giếng khơi, người dân phải mua nước về dùng.
Hiện tại các cơ quan chính quyền địa phương đang cố gắng hỗ trợ nước sạch cho người dân, đảm bảo duy trì những sinh hoạt tối thiểu.
Thưa quý vị, không sử dụng bóng bay trong ngày khai giảng, không dùng bìa ni lông để bọc vở.
Hay là những bài giảng về ý thức giữ gìn môi trường, hạn chế rác thải nhựa đang được rất nhiều trường học trên cả nước triển khai.
Đây sẽ là những bài học vô cùng ý nghĩa ngay trên lớp học.
Và cũng chính từ đây, những hành động đẹp về bảo vệ môi trường sẽ được lan tỏa ra khắp cộng đồng.
Đây là tiết học kỹ năng sống của các bạn lớp 6E trường Lê Quý Đôn.
Hôm nay, các em được học bài giảng yêu thiên nhiên và sống hòa hợp với thiên nhiên.
Từ bài giảng này, các em đã nhận thức được những hành vi như thế nào được gọi là phá hoại môi trường.
Từ những bài giảng trên lớp cho đến hành vi của các em đối với môi trường.
Đã có những chuyển biến tích cực.
Nhiều học sinh đã tự ý thức trong việc bảo vệ môi trường bằng việc nói không với rác thải nhựa.
Bằng những chai nước sử dụng nhiều lần như thế này.
Trong gia đình con, hồi xưa thì mẹ con cũng hay dùng túi ni lông để đựng các đồ ăn và các thứ.
Nhưng bây giờ con đã bảo bố mẹ là không nên sử dụng túi ni lông nữa và nên sử dụng túi chuyên dụng.
Ví dụ như túi giấy và mẹ con luôn mang theo cái túi đấy để mỗi khi.
Mua thức ăn mẹ con đều đựng đồ ở đấy ạ.
Ngay cả ở nhà con thì bây giờ nhà con nhiều khi cũng thích dùng ống hút.
Thì con sẽ không dùng ống hút nhựa nữa mà con chuyển sang ống hút cỏ.
Dù chưa thể thay đổi ngay lập tức và hoàn toàn.
Nhưng nhà trường đã và đang từng bước hướng các em tới việc hạn chế sự lệ thuộc.
Vào những vật dụng tiện ích như chai nhựa, túi ni lông.
Bây giờ thì sử dụng đồ nhựa, cái đồ ni lông.
Thế rồi là các cái đồ tiện ích thì nó như là một thói quen rồi.
Mà để thay đổi một thói quen thì không phải ngày một ngày hai.
Mà rõ ràng chúng ta phải rất là kiên trì vận động thuyết phục và cả nêu gương.
Và tôi nghĩ là bắt đầu phải từ giới trẻ, bắt đầu phải từ nhà trường.
Không chỉ tại trường Lê Quý Đôn mà nhiều trường học trong cả nước.
đã cùng chung tay tham gia bảo vệ hôi trường bằng việc sáng tạo bọc sách

và bảo vệ hôi trường bằng việc sáng tạo bọc sách bổ tiểu của trường lê quý đôn
Mới nói không với ni lông và khai giảng không thả bóng bay.
Để thả tình yêu đến môi trường.
Điều đáng nói, chính từ sự thay đổi hành vi của các em.
Đã lan tỏa sự thay đổi trong hành vi của chính những người lớn.
Tất cả các giáo viên trong trường cũng đã tuyên truyền đến các bạn.
Là hạn chế sử dụng tất cả những cái đồ dùng hàng ngày bằng nhựa hay ni lông.
Ví dụ như là túi ni lông khi đi chợ.
Thì cũng khuyến khích các bạn nhắc bố mẹ là sẽ mang túi vải đi.
Một năm học mới lại bắt đầu.
Một năm học sẽ thật đặc biệt.
một năm học mới lại bắt đầu
Đại sứ môi trường tí hon này sẽ tạo ra những trào lưu tích cực.
Để thay đổi chính thói quen xấu của người lớn xung quanh.
Khi các em biết nói không với rác thải nhựa.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Để cập nhật các tin tức từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị.
Theo báo cáo của Vietnam Airlines.
Trong khoảng 5 năm qua, hãng này bị thiệt hại hơn 27 tỷ đồng.
Do vận chuyển hành khách sử dụng giấy tờ giả, hành khách từ chối nhập cảnh.
Từ năm 2013 đến nay, có 288 trường hợp khách sử dụng giấy tờ giả đi máy bay của hãng này bị phát hiện.
Trong đó có 73 trường hợp để sót lọt và chỉ bị phát hiện khi khách làm thủ tục nhập cảnh.
Tại một số sân bay nước ngoài.
Với trường hợp này, hãng phải chịu nộp phạt 5.000 đến 10.000 euro một khách.
Chưa kể thanh toán các chi phí lưu giữ, ăn ở cho khách.
Và chi phí áp giải chuyên chở khách quay trở lại Việt Nam.
Ngoài ra, từ năm 2013 đến nay, đã có tới gần 6.500 trường hợp hành khách.
Vietnam Airlines bị từ chối nhập cảnh Singapore và hãng bị thiệt hại.
Số tiền khoảng 1,2 triệu đô la Singapore, tương đương hơn 20 tỷ đồng Việt Nam.
Nhưng chỉ thu hồi khoảng 5.
Tại Việt Nam, thời gian qua, Vietnam Airlines cũng phát hiện nhiều hành khách.
Chủ yếu từ các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Hải Phòng, Hải Dương.
Sử dụng giấy tờ giả như hộ chiếu, visa, thẻ cư trú đi lao động bất hợp pháp.
Ở một số nước châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thời gian tới, Vietnam Airlines sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát để tránh những trường hợp vi phạm tương tự xảy ra.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại trong dịp lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm chỉ đạo thanh tra giao thông.
Có trách nhiệm kiểm tra, đảm bảo các doanh nghiệp vận tải bán vé xe đúng giá.
Không tăng giá, đủ phương tiện đáp ứng phục vụ hành khách đi lại.
Các doanh nghiệp vận tải không được tăng quá 40% giá vé so với ngày thường.
Các trường hợp nâng giá vé sai quy định, nâng giá vé bất hợp lý.
O ép khách bị phát hiện sẽ bị xử lý nghiêm khắc.
Ngoài ra, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm chuẩn bị xe buýt.
Sẵn sàng tăng cường giải tỏa khách ở các bến xe khi xảy ra quá tải khách.
Lãnh đạo bến xe miền Đông, bến xe miền Tây chủ động lên kế hoạch bố trí thêm xe đi các tỉnh.
Nhằm phục vụ tốt cho hành khách, không để xảy ra tình trạng thiếu xe, hành khách chờ đợi quá lâu.
Các đơn vị liên quan như cảnh sát giao thông, công an địa phương đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông xung quanh nhà ga, bến xe, sân bay, đảm bảo trong suốt thời gian lễ.
Không xảy ra ủng tắc kẹt xe trên địa bàn thành phố.
Lễ 2 tháng 9 năm nay dự báo hành khách đi lại tại hai bến xe miền Đông và miền Tây.
Tăng 2 bốn so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự kiến giá vé dịp này sẽ tăng hơn ngày thường không quá 40%.
Và chỉ áp dụng cho vé khởi hành ngày 30 tháng 8 và 31 tháng 8.
Bến xe sẽ bán vé ủy thác cho các đơn vị vận tải từ 3 h 30 đến 22 h.
Các đơn vị vận tải tự bán vé 24 trên 24 giờ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặt mục tiêu trong năm 2000.
Các cơ sở giáo dục dạy nghề dự kiến thu hút khoảng 4 triệu người theo học.
Tăng gần gấp đôi so với năm hai nghìn.
Với thành phố Hồ Chí Minh, dù chỉ tiêu tuyển sinh cao, nhưng sự chủ động đổi mới trong dạy và học.
Kết nối các doanh nghiệp tạo điều kiện tìm việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Đã giúp các cơ sở giáo dục nghề nghiệp tuyển sinh thuận lợi hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 120 trường cao đẳng trung cấp nghề.
Đây là cơ hội và cũng là thách thức.
Khi các mùa tuyển sinh trước đây, một số trường cao đẳng, trung cấp nghề.
Đã không tuyển sinh đủ chỉ tiêu, thậm chí có những trường gần như không có học sinh đăng ký học nghề.
Nhưng năm nay kết quả tuyển sinh đã khả quan hơn.
Bên cạnh việc đổi mới chất lượng đào tạo thì còn nhiều lý do khác.
Tạo nên sự hấp dẫn của trường nghề với các thí sinh.

Tạo chuyên sâu về tay nghề. Ở nhà thì ba mẹ em cũng rất là ủng hộ em khi đi học nghề, tại vì ba mẹ em cũng thấy cái mặt thuận lợi khi học nghề.
Theo thống kê của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tuyển sinh nghề vượt chỉ tiêu và có nhiều tín hiệu khả quan từ năm hai nghìn mười.
Trong khi nhiều trường đại học hạ điểm chuẩn giao động từ 3 đến 4 điểm.
Có ngành hạ cao nhất đến 7 điểm, điểm chuẩn của các trường nghề ít biến động so với năm trước.
Bên cạnh việc đổi mới chất lượng đào tạo, nhu cầu thị trường về thợ có tay nghề cao.
Và khả năng có việc làm ngay sau khi ra trường là vấn đề mà các trường dạy nghề đặc biệt quan tâm.
Trong những năm gần đây thì chúng tôi tuyển sinh với cái chỉ tiêu nhà nước giao.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp giao thì chúng tôi đều đạt chỉ tiêu.
Đến giờ phút này, so với cái thời điểm năm ngoái thì số đăng ký thí sinh vào nhập học vào trường cũng khá là tốt.
Hiện nay thì nhà trường cũng đẩy mạnh cái quan hệ hợp tác với các doanh nghiệp.
Và các đối tác doanh nghiệp cả trong nước lẫn ngoài nước để tạo điều kiện cho cái đầu ra của mình.
Và cái thứ hai thì cơ sở vật chất mặc dù có cái sự đầu tư.
Tuy nhiên nó cũng chưa có đồng bộ và nó cũng chưa theo kịp với cái việc bên ngoài.
Do đó chúng tôi cũng phải tìm kiếm những cái mối quan hệ hợp tác với các doanh nghiệp.
Để đưa các em sinh viên đi thực tập tại doanh nghiệp trong điều kiện là các em đang làm học tập tại nhà trường.
Thẳng thắn nhìn nhận, công tác tuyển sinh ở một số cơ sở giáo dục nghề nghiệp ở tp hcm.
Vẫn chưa hẳn hết khó khăn khi xã hội còn tâm lý chuộng thầy hơn thợ.
Tuy nhiên, với những nỗ lực nâng cao về chất lượng đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Trang bị đầy đủ trang thiết bị, cơ sở vật chất đáp ứng nhu cầu học tập cho sinh viên.
Là những yếu tố quan trọng góp phần từng bước tạo nên sự khởi sắc trong tuyển sinh.
Của các trường cao đẳng, trung cấp nghề tại tp hcm.
Khởi nguồn từ Nhật Bản, mô hình cà phê mèo đã từng gây sốt trên khắp thế giới.
Riêng tại Việt Nam, mặc dù trào lưu này đã không còn nhiều sức hút như vài năm trước.
Nhưng với những người yêu động vật thì những quán cà phê này vẫn là những nơi nghỉ ngơi thư giãn không thể thiếu.
Đến lông ngắn, rồi được lông dài, tay cụp và tay tay thẳng luôn, rồi nó giống Ba Tư mặt tịch với lại exotic. Tới hiện tại bây giờ á, là quán mình là chỉ có bé bò là mèo Ai Cập không lông là giá trị nhất ở đây, thì nó thông minh hơn những giống mèo khác, nó nhanh nhẹ, với lại nó hiểu ý của mình á, nó nhiều khi nó nhìn ánh mắt của mình nó cũng hiểu nữa, tại do cái người nó không có lông nên nó dễ bị cảm, mà mình phải mặc một áo, hai áo, khi là ba áo luôn để giữ ấm cho cơ thể nó. Để chăm một chú mèo sống lâu, sống khỏe và luôn đẹp là điều không mấy dễ dàng.
Tại quán cà phê này, chị Trâm phải chăm sóc cho gần 20 chú mèo với những đặc điểm riêng về hình dáng và tính cách. Sáng ra thì mình dọn vệ sinh, rồi bắt đầu cho ăn, rồi kiểm tra coi có đứa nào bị cảm hay bị sổ mũi, bị mắt này kia thì mình sẽ vệ sinh cho nó. Rồi tới trưa trưa cái mình sẽ tắm cho một số.

các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn